Mùa mưa bão năm nay đang đến gần, đập tràn Nam Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị bị xói lở phần sân bê tông phía đuôi sau của công trình vào tháng 10 năm 2000.
Nhưng đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị mới chỉ cho sửa chữa đơn giản.
Chính quyền địa phương cũng như người dân ở phía sau đập đang rất lo lắng trước nguy cơ vỡ đập luôn thường trực.
Gần 9 tháng trôi qua, nhưng hố sâu bị xói lở của sân bê tông phía sau công trình đập đầu mối công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn.
Vẫn gần như còn nguyên hiện trạng thế này.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã trích kinh phí 1 tỷ đồng.
Làm tường bao vây xung quanh hố xoáy để hạn chế sói lở thêm.
Nhưng xem ra đây cũng chỉ là giải pháp tạm thời, bởi muốn xử lý phải triển khai nhiều hạng mục.
Công trình này thì là một công trình mà phải nói rất lớn và rất phức tạp trong quá trình xử lý.
Xử lý cái phần thấm do cái xói ngầm ở phần trên thì là phải khoan phụt.
Phần thứ hai là gia cố lại cái nền tràn là do cái phần rỗng thì cũng biện pháp khắc phục.
Phần thứ ba là xử lý cái phần tiêu năng hạ lưu.
Công trình đập đầu mối Nam Thạch Hãn đã được xây dựng gần 40 năm.
Các lớp đá phong hóa bị xâm thực mạnh nên lớp dưới của đập tràn đã bị rỗng.
Hiện ngành nông nghiệp phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã lập dự án để sửa chữa công trình.
Với tổng dự toán gần 80 tỷ đồng.
Nhưng cho đến thời điểm này, công trình vẫn chưa được sửa chữa.
Chúng tôi thiết nghĩ là đề nghị các bộ ngành trung ương cần có sự quan tâm và giúp đỡ tỉnh.
Hiện nay tỉnh thì về kinh phí địa phương cũng thực sự là không có.
Cho nên là cái này là cái điểm mà là công trình cấp bách.
Đề nghị cần có cái sự hỗ trợ để làm sao để đảm bảo cái công trình an toàn.
Mùa mưa bão đã đến gần.
Nếu công trình đập đầu mối Nam Thạch Hãn bị vỡ thì nó sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến việc tưới tiêu cho hơn 15 ha lúa của các huyện Hải Lăng, Triệu Phong.
và đà lạt
Thị xã Quảng Trị. 200 hectare nuôi trồng thủy sản bị nhiễm mặn.
Đặc biệt là không thể cung cấp nước cho 86.000 người dân trong hệ thống nước sạch của thị xã Quảng Trị.